Sau một thời gian triển khai, dự án làng Bích họa Đà Nẵng đã được khánh thành và chào đón người dân, du khách tham quan vào đúng dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2000.
Đây là một trong những điểm đến hấp dẫn đối với du khách, đặc biệt là các bạn trẻ, để lưu giữ những ký ức đẹp về tuổi thanh xuân.
Làng Bích họa Đà Nẵng do chị Dương Huỳnh Trang, bí thư đoàn phường Phước Ninh, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng làm chủ, là một trong năm dự án được vườn ươm doanh nghiệp Đà Nẵng hỗ trợ phát triển.
Làng Bích Họa Đà Nẵng là dự án cộng đồng kết hợp phát triển du lịch bền vững.
Với ý tưởng biến những ngôi nhà xuống cấp trong lòng thành phố làm địa điểm thu hút khách du lịch, dự án đã triển khai hơn 30 bức tranh bích họa trên tường với các chủ đề văn hóa và nét đẹp thiên nhiên và con người Đà Nẵng.
Đây là công trình mỹ thuật bao gồm hàng trăm bức tranh vẽ trên tường nhà của các hộ dân trong con hẻm 75 Nguyễn Văn Linh trên diện tích 1.500 m2 với mong muốn truyền tải, bảo tồn và phát triển các giá trị văn hóa và bảo vệ môi trường sống thông qua các hoạt động trải nghiệm cộng đồng và nghệ thuật.
Dự án với sự tham gia hỗ trợ của hãng sơn Hasu, Hội Mỹ thuật thành phố Đà Nẵng, dự án đang hoàn thiện giai đoạn 2 và để hoàn tất dự án với tên gọi làng Bích Họa thì cần một thời gian nữa với chi phí khoảng 2,5 tỷ đồng.
Thì mục đích của dự án là muốn có những cái mục đích rất là rõ ràng. Thứ nhất là cải tạo môi trường sống tại đây, thứ hai là nâng cao đời sống của người dân, và cái thứ ba là một cái nơi, một cái điều kiện để cho người dân có thể là họ thay đổi cuộc sống của họ thông qua.
Cái dự án làng Bích Họa này và cho đến nay thì cơ bản cái dự án làng Bích Họa đã có những cái tiến triển rất là tốt và người dân họ đã rất là đồng lòng cũng như là phấn khởi về cái lượng khách mà đến vào trong ngày cũng rất là ổn, và họ cũng đang có cái định hướng là sẽ từ từ chuyển đổi được phục vụ về cái khách du lịch.
Đến với làng bích họa này, người dân, du khách sẽ lạc vào một thế giới bình yên của hội họa khi xem những bức tranh của những họa sĩ sắp đặt với nhiều chủ đề đa dạng.
Từ các di tích lịch sử của Đà Nẵng như thành Điện Hải, Hải Vân Quan đến hình ảnh người dân làng biển với thuyền, chài, lưới, đặc biệt là hình ảnh nữ hoàng linh trưởng vọc Trà Vá, chân nâu.
Trong không gian của dự án này còn có các điểm đến về văn hóa cộng đồng, ẩm thực, tổ chức tái hiện các nét văn hóa đặc sắc, truyền thống của xứ Quảng để tạo điểm dừng chân phục vụ người dân và du khách.

Sẽ thu hút đông đảo người dân, du khách tham quan. Đây cũng là dự án văn hóa du lịch cộng đồng khởi nghiệp đầu tiên, góp phần làm phong phú thêm các điểm đến phục vụ phát triển du lịch Đà Nẵng.